Ban Tổ chức Trung ương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và các cơ quan có liên quan đã phối hợp tổ chức khai giảng lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức dành cho các ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, lớp thứ hai năm 2020.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo, cùng dự có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng. Lớp học thứ hai lần này có 90 học viên là các đồng chí đã tham gia Trung ương từ khóa trước cùng các đồng chí Bộ trưởng, Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy và tương đương.